Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 32 điểm sạt lở.
Trước tình trạng này, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có yêu cầu các địa phương.
Các cơ quan chức năng cần phải tăng cường công tác ứng phó và phòng chống sạt lở.
Đến thời điểm hiện tại, điểm sạt lở 1.1 tại bờ kè Thanh Đa đã có 16 hộ dân phải di dời đi nơi khác.
Công an phường 25 quận Bình Thạnh cũng đang cắt cử lực lượng ngày đêm có mặt tại đây.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Diện tích sạt lở 1.1 ở khu vực dọc bờ kè Thanh Đa kéo dài gần 300 m và sâu vào gần 10 m.
Ngoài việc cắt cử lực lượng bảo vệ, cơ quan chức năng cũng đang tiến hành khảo sát.
Có thể sẽ phải tiếp tục di dời thêm những hộ dân gần kề ra khỏi khu vực nguy hiểm này. Chính quyền, đảng ủy, công an phường, rồi đảng ủy ủy ban đã tiến hành đo lấy mốc sẽ di dời vào thêm 10 mét nữa để những hộ dân gần đây mình tiếp tục di dời thêm. Đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay nó xảy ra rất nhiều cái vụ sạt lở ảnh hưởng tới tính mạng của con người. Ví dụ như trên Đà Lạt, rồi Bảo Lộc, Lâm Đồng, rồi mới gần đây nhất là Hòa Bình thì mình đã tuyên.
Truyền những cái bài viết đó trên cái nhóm Zalo để cho người dân biết về mức độ sạt lở và nguy hiểm như thế nào. Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố có 32 điểm sạt lở thuộc diện phải cảnh báo.
Trong đó có hơn 1 phần 3 điểm đặc biệt nguy hiểm.
Để bảo vệ tài sản và tính mạng của người dân, Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải tiến hành cắm biển cảnh báo tại 32 điểm sạt lở này.
Đồng thời tiến hành khảo sát những điểm có nguy cơ sạt lở và phải có báo cáo ủy ban. Phải nói rằng cái biến đổi khí hậu cũng như cái thay đổi về mặt dòng chảy hiện nay nó diễn ra khá phức tạp. Do đó chúng tôi cũng đang khảo sát và sắp tới sẽ đề nghị là làm ngay bờ kè hoặc là khắc phục các hố xoáy ở những cái vị trí mà chúng tôi đánh giá.
Đặc biệt nguy hiểm thì hy vọng rằng chúng ta sẽ khắc phục được cơ bản cái việc mà sạt lở của thành phố trong thời gian tới. Trước thời tiết biến động thất thường, dẫn đến xảy ra nhiều vụ sạt lở gây thiệt hại nghiêm trọng trong những năm gần đây.
Ngoài chuẩn bị nguồn ngân sách khẩn trương làm bờ kè, thành phố Hồ Chí Minh còn yêu cầu 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tăng cường các biện pháp phòng chống ứng phó với các tình huống sạt lở để không xảy ra hậu quả đáng tiếc.